Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị lần thứ 22 nhằm đánh giá tình hình các mặt công tác 6 tháng đầu năm.
Bàn phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm và một số nội dung quan trọng khác.
Trước thực trạng tăng trưởng âm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hội nghị đề ra 9 nhóm giải pháp nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Trong những tháng tiếp theo, trong đó tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp khôi phục sản xuất, đẩy mạnh triển khai các chương trình kích cầu du lịch thương mại.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và ưu tiên nguồn lực đầu tư các dự án phục vụ phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.